Hơn 40 năm sau những tiềm năng được khơi dậy trong hồn đất và người, với lợi thế sẵn có, những vùng đất ấy đang trở thành những vùng đất hứa phía Nam, cùng tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa, cùng thành phố hội nhập và phát triển.
Chúng tôi đến Nhà Mè, mảnh đất của các tuyến kênh rạch chằng chịt đan nhau, một thời là hệ thống giao thông, giao thương chính.
Nối các tỉnh với thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày nay, các hệ thống kênh mương đã được mở rộng theo chương trình nông thôn mới, bờ kè được che chắn chống sạt lở, tạo điều kiện để người dân phát triển sản xuất.
Khi nhắc tới Nhà Bè, nhiều người sẽ liên tưởng ngay tới một vùng đất nông nghiệp, nhưng thực ra việc phát triển nông nghiệp ở đây không hề dễ dàng.
Thực tế đất Nhà Bè bị phèn, nhiễm mặn rất nặng.
Để có được một mô hình nông nghiệp xanh, các kỹ sư và nông dân phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Trong cái khó ló cái khôn.
Doanh nghiệp trẻ đã tạo dựng sự nghiệp của mình trên mảnh đất này bằng mô hình trồng dưa lưới.
Dù biết đất ở đây không phù hợp với trồng dưa lưới, nhưng với phương pháp canh tác mới trồng trên giá thể, áp dụng tưới tiết kiệm, quản lý nguồn đất đã bước đầu thành công với các sản phẩm sạch mới.
Dưa lưới không trồng trực tiếp trên đất nhiễm phèn mặn của Nhà Bè.
Chính vì vậy hoàn toàn sạch, an toàn cho môi trường và cả người sử dụng.
Về trồng thì thứ nhất là nó phải là thứ nhất là nó phải đảm bảo sức khỏe.
Cho công nhân, cho nhân viên làm việc tại vùng trồng.
Cái thứ hai là phải đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng.
Đó là hai cái phương châm lớn về phía công ty của chúng tôi.
Ngoài ra thì công ty chúng tôi thì luôn chú trọng vào những cái kỹ thuật mới, dùng những khoa học kỹ thuật để cho cái cây trồng nó tốt hơn.
Bên cạnh đó, mô hình cấy mô hoa lan và sản xuất nấm đông trùng hạ thảo là những mô hình nổi bật của huyện Nhà Bè trong thời gian qua.
Trước đây, thị trường trồng lan của Việt Nam và cả nước đều nhập giống từ Thái Lan.
Chi phí nhập giống cao gây khó khăn cho việc xây dựng thương hiệu và mở rộng sản xuất với quy mô công nghiệp.
Nhận thức được vấn đề này, những doanh nghiệp trẻ đã đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất lan và đã thành công khi cho ra đời nhiều dòng lan mới.
Nối tiếp thành công từ mô hình lai tạo lan thì mô hình sản xuất nấm đông trùng hạ thảo theo hướng nuôi trồng trong môi trường nhân tạo đã ra đời.
Đông trùng hạ thảo với giá trị dinh dưỡng rất cao.
Và có chức năng phòng chống nhiều căn bệnh.
Để có được những thành công trên thì không thể không nói tới sự quan tâm của chính quyền địa phương Nhà Bè.
Với mong muốn nâng cao kinh tế người dân, giảm thất nghiệp, xóa đói giảm nghèo.
Thông qua các chỉ đạo, hành động quyết liệt và đúng đắn đã đem lại bộ mặt kinh tế mới cho Nhà Bè.
Cái mục tiêu của xây dựng nông thôn mới mình mang lại cái lợi ích.
Cái quyền lợi cho người dân, người dân được hưởng.
Những cái đem lại từ cái kết quả.
Lợi ích về vật chất, vật tinh thần cho người dân.
Thì phải huy động sức dân để cùng tham gia trong xây dựng nông thôn mới.
Ví dụ như là tiếp tục vận động người dân hiến đất mở đường là một.
Cái thứ hai là vận động người dân đó là tham gia mở rộng các cái mô hình sản xuất.
Mà hiện nay là nó đang hoạt động tốt.
Ví dụ như là nuôi mô hình nuôi tôm theo công thức mới.
Hoặc là nuôi hình mô hình mà chúng tôi đang trồng lan.
Mô hình trồng dưa lưới.
Rồi mô hình là đang trồng nấm, trồng nấm.
Thì chúng tôi rất có nhiều cái mô hình đó thì chúng tôi sẽ vận động bà con nhân dân là nhân rộng.
Các mô hình này ra để có cái sản xuất và tăng cái thu nhập.
Nhà Bè với tốc độ đô thị hóa nhanh, diện tích đất nông nghiệp ngày càng giảm mạnh.
Một bộ phận người dân không làm trong nhà máy sau khi ly nông.
Để giải quyết công việc cho họ.
Chính quyền Nhà Bè đã hỗ trợ vốn triển khai các mô hình may gia công tại nhà.
đây là cách để giúp người dân có thể tìm hiểu về mô hình này
Giúp người dân có việc làm, ổn định thu nhập và vươn lên thoát nghèo.
Với thế mạnh nguồn lao động trẻ dồi dào tại địa phương.
Huyện Nhà Bè đã đẩy mạnh đào tạo nguồn nhân lực để phục vụ cho khu công nghiệp, khu chế xuất đóng trên địa bàn.
Nếu trước đây nguồn lao động phải lấy từ các tỉnh khác do trình độ và tay nghề cao.
Thì hiện nay lao động tại chỗ là con em hộ khẩu tại Nhà Bè đang chiếm một vị trí quan trọng trong sản xuất.
Sự chuyển động về định hướng không nhỏ từ người dân và chính quyền huyện Nhà Bè.
Nghiệp của chúng tôi đó thành lập vào năm
Và đã giải quyết bước đầu là giải quyết được khoảng chừng 50 lao động.
Nhưng đến hôm nay đó, lực lượng lao động đã lên được 850.
Địa phương ở đây thì là cũng có hỗ trợ về cái doanh nghiệp là đào tạo một số lao động miệt mài.
Cái tay nghề để mà cung cấp cho doanh nghiệp.
Đó là cái điều kiện cũng rất là tốt để tạo cho doanh nghiệp có cái lực lượng lao động nó dồi dào và làm việc nó tốt.
Trong cái thời gian vừa qua đó thì là cái lực lượng mà đã được đào tạo ở dân địa phương đó.
Đưa vào công ty đó làm việc rất là tốt, cái đạo đức cũng rất là tốt.
Nói chung là làm việc rất là siêng năng, chịu khó và đạt được hiệu quả cao.
Với những mô hình nhỏ nhưng hiệu quả đã giúp công tác xây dựng nông thôn mới tại Nhà Bè triển khai nhanh chóng và đạt được hiệu quả cao.

hai nghìn mười hai nghìn mười năm thậm chí trong giai đoạn năng cao chất lượng các tiêu chí giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi huyện của bè đã có nhiều nỗ lực để hoàn thành